Bộ Khoa học và Công nghệ vừa tổ chức hội nghị triển khai công tác ngành khoa học và công nghệ năm 2019.
Nhằm tổng kết đánh giá các kết quả đã đạt được trong năm 2018.
Đề ra các giải pháp để triển khai hiệu quả nhiệm vụ công tác năm 2019.
Năm 2018, Bộ Khoa học và Công nghệ đạt được nhiều kết quả.
Hoàn thành 10 trên 10 đề án trong chương trình công tác của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ năm 2018.
Hoàn thành 241 trên 270 nhiệm vụ do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao.
Đang tiếp tục thực hiện 29 trên 270 nhiệm vụ trong hạn xử lý.
Chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu tăng 2 bậc, xếp vị trí 45 trên 126 quốc gia.
Và mới đây nhất là vệ tinh Micro Dragon phóng thành công vào quỹ đạo.
Để tiếp tục phát huy hiệu quả của ngành, năm 2019, Bộ Khoa học và Công nghệ sẽ quán triệt.
Và thực hiện phương châm hành động của chính phủ, kỷ cương, liêm chính.
Hành động, sáng tạo, bứt phá, hiệu quả, đồng thời phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp.
Đẩy mạnh hoạt động tiêu chuẩn, đo lường chất lượng, thực hiện hiệu quả chương trình quốc gia.
Về nâng cao năng suất và chất lượng sản phẩm hàng hóa của doanh nghiệp Việt Nam đến năm hai nghìn hai mươi.